Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân, thay vì sử dụng quyền công dân để đưa sự việc ra trước pháp luật, nhiều người bị hại lại chỉ thông báo sự việc với cơ quan báo chí hoặc đăng ý kiến phàn nàn, phản đối trên website, Facebook cá nhân.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Tôn trọng và bảo vệ hình ảnh cá nhân của tác giả Việt Quang. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Về quyền của cá nhân đối với hình ảnh của mình và việc bảo vệ quyền đó như thế nào.
Văn bản pháp luật Việt Nam liên quan đều đưa ra các điều luật với tiêu chí cụ thể khẳng định cá nhân có quyền với hình ảnh của mình và việc sử dụng hình ảnh cá nhân phải được người đó đồng ý.
Sử dụng hình ảnh người khác vào mục đích thương mại phải trả thù lao cho người có hình ảnh, trừ trường hợp các bên có thỏa thuận khác.
Quyền yêu cầu tòa án ra quyết định buộc người vi phạm hoặc cơ quan tổ chức cá nhân liên quan phải thu hồi, tiêu hủy, chấm dứt sử dụng hình ảnh, bồi thường thiệt hại.
Áp dụng biện pháp xử lý khác theo quy định của pháp luật.
Luật quảng cáo đã được Quốc hội thông qua có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2013, đề cập cụ thể hành vi bị cấm tại khoản 8, điều 8.
Quảng cáo có sử dụng hình ảnh, lời nói, chữ viết của cá nhân khi chưa được cá nhân đó đồng ý, trừ trường hợp được pháp luật cho phép.
Nghị định 181/2013 NDCP cũng đề cập vấn đề này khi đưa ra quy định chi tiết thi hành một số điều của luật.
Nhìn lại sự kiện trên, nhất là với những người nổi tiếng ở phương Tây, có thể thấy họ có ý thức rất rõ ràng và cụ thể về quyền nhân thân của mình, mà bản quyền hình ảnh là một trong các phương diện thể hiện.
Điều này có căn nguyên từ quy định nghiêm ngặt của luật pháp ở nhiều quốc gia phương Tây và ý thức tuân thủ luật pháp của mỗi người trong việc bảo vệ hình ảnh của mình và người khác.
Ở Việt Nam hiện tại, phải nói rằng tâm lý xem nhẹ, thậm chí thấy bất lực khi cần bảo vệ hình ảnh trước xã hội hoặc bị người khác sử dụng để trục lợi.

Bài đăng trên báo Nhân dân. Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.